Với chủ đề chung tay chăm sóc sức khỏe và hạnh phúc người cao tuổi tại Hà Nội.
Trung ương Hội Người Cao tuổi Việt Nam vừa tổ chức hội thảo.
Vai trò hội người cao tuổi và người cao tuổi trong hệ thống chính trị hiện nay.
Phát biểu tại hội thảo, bà Phạm Thị Hải Chuyền, Chủ tịch Trung ương Hội Người cao tuổi Việt Nam nhấn mạnh.
Việt Nam được Liên Hợp Quốc đánh giá là điểm sáng trong việc thực hiện các mục tiêu thiên niên kỷ.
Những mục tiêu đó đều liên quan đến chăm sóc và phát huy vai trò người cao tuổi.
Trong những năm qua, người cao tuổi luôn là lực lượng xã hội có vị trí quan trọng.
Đóng góp tích cực vào sự nghiệp dựng nước và giữ nước, làm thay đổi nhận thức.
Lão tài tài tận, lão già an chi. Đảng, nhà nước và nhân dân luôn tin tưởng và trân trọng.
Những đóng góp tích cực của 11 triệu người cao tuổi trên cả nước.
Nhiều người cao tuổi đã trở thành hạt nhân trong các phong trào, là tấm gương sáng để các thế hệ trẻ noi theo.
Tại hội thảo, các đại biểu cũng nhấn mạnh vai trò của người cao tuổi.
Hội người cao tuổi các cấp trong hệ thống chính trị hiện nay.
Cũng như trên các lĩnh vực như phản biện xã hội, xây dựng đảng, chính quyền, đoàn thể.
Kinh tế xã hội, đối ngoại, bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia.